Xe dù, bến cóc, xe dừng đỗ sai nơi quy định.
Có lẽ là câu chuyện được nhắc đến nhiều nhất ở thành phố Hồ Chí Minh vài năm trở lại đây.
Mặc dù đã có nhiều thông tin phản ánh, nhiều đợt gia quân của lực lượng chức năng.
Nhưng cũng chỉ như bắt cóc bỏ đĩa.
Không khó để bắt gặp những chiếc xe khách thay vì đậu đỗ trong bến.
Mà án binh bất động tại các bãi đất trống.
Hay tận dụng cây xăng, điểm bán vé, điểm dừng xe buýt, lòng lề đường.
Thậm chí biến cây xăng thành bến cóc như thế này.
Nhìn những hình ảnh này, ít ai có thể hình dung nổi.
Đây là một cây xăng.
Thay vì hoạt động kinh doanh buôn bán xăng dầu như bình thường.
Thì tại đây lúc nào cũng tấp nập xe ra vào đón khách.
Thay vì vào bến mua vé.
Lại tập trung tại đây.
Để chờ các xe từ bến xe miền Đông đi ra.
Chỉ cần vẫy tay hoặc điện thoại hẹn trước địa điểm.
Thì hành khách sẽ được các xe tới đón.
Liên tục có xe ôm, taxi chở người và hàng hóa.
Tập trung tại khu vực cây xăng Tam Bình 2.
Thuộc phường Tam Bình, quận Thủ Đức.
Để được xe khách đón đi như vậy.
Phía bên ngoài sân bãi của cây xăng.
Hàng chục hành khách cùng tư trang, hành lý.
Tập trung ngay cạnh biển cấm đỗ xe.
Và tụ tập đông người.
Phía bên trong cây xăng.
Nhiều xe đang nằm chờ sẵn.
Một số xe đã bật đèn phù hiệu.
Để khách hàng dễ dàng nhận biết.
Họ điện thoại là mình chẳng hiểu như thế nào. Do.
Ví dụ như là họ đặt vé ở đâu đó.
Mà nhà xe không rước.
Xe họ chỉ hẹn ở điểm này.
Chứ đâu phải là.
Là do bằng liên lạc hết rồi.
Cũng giống như hồi nãy hai thằng này đó.
Đi qua là dừng ở đây được.
Cái là bốc lên xe.
Ở đây là bến xe dù, gọi là bến xe dù. Khúc này thì nó.
Hơi đông là như vậy á, xe dù nhiều. Bên đây.

xe văn quyết
Nằm khóc thôi.
Đi Vũng Tàu toàn thắng qua mai.
Triệu bao nhiêu?
Giờ đang nằm ở 4 năm chiếu.
cái đó xe dù không đó
Dù không á.
Kia đường đó đây nè. À, vâng.

điểm đó là điểm nóng
đó có nghe xe
xe văn quyết
Xe ôm tới lui.
Quán xá cũng vì thế mà mọc lên.
Tình trạng lộn xộn.
Cò kéo khách.
Gây phức tạp về an ninh trật tự.
Gây cản trở giao thông.
Nguy cơ xảy ra tai nạn cho người.
Và phương tiện đi đường.
Bất cứ lúc nào.
Tụ điểm này đã hình thành từ lâu.
Gây nhức nhối.
Bức xúc trong dư luận suốt một thời gian dài.
Nhưng cơ quan chức năng.
Thì dường như bất lực.
Có lẽ cũng vì thế.
Mà các xe này hoạt động ngày một ngang nhiên.
Công khai hơn.
Thậm chí còn tỏ ra thách thức.
Khi thấy sự xuất hiện của phóng viên.
Xe này chưa xong.
Xe khác đã tới.
Theo quan sát.
Chỉ chưa đầy 15 phút.
Đã có cả chục chiếc xe.
Ghé vào cây xăng này.
Để đón bắt khách.
Chủ yếu các xe có tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Phan Thiết.
Các tỉnh Vũng Tàu, Ninh Thuận, Bình Thuận, v.v.
Xe vào, xe ra.
Thậm chí không cần ghé vào.
Mà dừng ngay ở lòng đường như thế này.
Ngoài cây xăng.
Thì điểm bán vé, điểm dừng xe buýt.
Hay quán cà phê, bãi đất trống.
Đều được tận dụng.
Để hoạt động dưới dạng bến xe cóc.
Cũng trên địa bàn quận Thủ Đức.
Ngay cầu vượt Bình Phước thuộc quốc lộ 13.
Một loạt xe đang dừng đón khách.
Ngay tại khu vực trước cửa.
Điểm bán vé của nhà xe Gia Phúc.
Bên cạnh nhà xe này.
Là điểm dừng xe buýt và quán cà phê.
Theo quan sát.
Rất nhiều xe mang phù hiệu hợp tác xã Bù Đốp.
Tỉnh Bình Phước.
Khi đi qua đều dừng tại tụ điểm này.
Để đón khách.
Cũng giống với điểm cây xăng.
các tỉnh bình phước
tạm bình hai
Hành khách tập trung tại đây khá đông.
Người đến, người đi.
Liên tục có các chuyến xe chạy qua ghé vào đón khách.
Mặc dù cạnh đó.
Điểm dừng của xe buýt.
Tuy nhiên, xe buýt lại luôn phải nhường sân.
Cho những chiếc xe khách vào dừng đỗ tại đây.
Người đàn ông này.
Như có vai trò điều tiết các xe.
Và hướng dẫn cho hành khách lên xe.
Liên tục điện thoại.
Quan sát xe đi tới.
Và cũng không quên.
Quan sát ống kính máy quay đang hướng đến.
Khi thấy sự xuất hiện của chúng tôi.
Người này lập tức ra tín hiệu cho các xe.
Đi quá khỏi tụ điểm trên.
Nhận được tín hiệu.
Các tài xế cho xe chạy thêm một đoạn.
Hành khách sau đó được di chuyển lên vị trí.
Xe dừng để lên xe.
Tình trạng ùn ứ giao thông cục bộ.
Đã xảy ra.
Có lẽ sự điều tiết của người đàn ông trên.
Là không xuể.
Khi lượng khách và lượng xe đổ về nhiều hơn.
Vì vậy, có thêm hai người đàn ông khác.
Cùng tham gia.
Cùng hướng dẫn cho xe chạy quá.
Khỏi vị trí thường dừng đỗ.
Thậm chí, người phụ nữ này còn ra sức phát tín hiệu.
Để các xe chạy qua.
Nhằm né tránh ống kính máy quay.
Điều đáng nói là tại địa điểm này.
Một biển cấm dừng đỗ xe.
Đã được cơ quan chức năng dựng lên.
Nhưng dường như biển cấm này.
Không có tác dụng gì.
Đối với những tài xế lái xe trên.
Bên này đường.
Thì xe đón bắt khách.
Đối diện bên kia đường.
Các xe có chiều ngược lại.
Thì trả khách vô tội vạ.
Bất kể điểm nào.
Cũng có thể dừng thả cho khách xuống.
Điểm dừng xe buýt.
Nhưng xe công nhân, xe khách.
Cũng ghé vào cho hành khách xuống.
Cái xe ghé vô là năm ba người gì rồi.
Xuống cái là nó bỏ đồ xuống xe đi liền, cái xe cán lại ghé vô liền.
Làm lia lịa một đoàn giống như đoàn.
Dài từ trên xuống đây.
Đoàn đông lắm.
Mình trong vòng là để.
Tiếng đồng hồ đó thôi.
Đây là nút giao thông phức tạp.
Thường xuyên xảy ra tai nạn.
Việc đón trả khách ngay tại khu vực này.
Kéo theo các hoạt động trèo kéo.
Bốc xếp hàng hóa, hành lý.
Đưa đón bằng xe ôm.
Đã gây cản trở giao thông, mất an ninh trật tự.
Nguy cơ xảy ra va chạm cho người đi đường.
Và chính hành khách.
Là rất lớn.
Rời khỏi điểm nóng trên.
Tiếp tục đi dọc quốc lộ 13.
Chúng tôi bắt gặp chiếc xe mang biển kiểm soát.
Đang dừng đón khách.
Ngay cạnh đó là chiếc xe.
Mang biển kiểm soát 51B 12649.
Cũng đang phát tín hiệu.
Lùi vào bãi đất trống.
Ngay khi thấy sự xuất hiện của chúng tôi.
Người phụ xe đã có những lời lẽ.
Tỏ rõ sự khó chịu.
Tại cây xăng dầu số 47.
Chiếc xe mang biển kiểm soát 47.
Cũng đang dừng bên lề đường.
Trên xe đã có một vài hành khách.
Trước đó, một chiếc xe khác.
Cũng vừa rời đi.
Do mặt đường đang được sửa chữa nâng cấp.
Việc dừng đỗ của hai chiếc xe.
Khiến việc di chuyển của các phương tiện khác.
Càng thêm khó khăn.
Vừa ảnh hưởng khách hàng vừa ảnh hưởng bên công ty của tụi em, cũng như là đón khách dọc đường.
Khách dọc đường đó cũng mang thương hiệu giả, làm ảnh hưởng tới công ty, ảnh hưởng tới hành khách, chạy không đúng tuyến cố định, bỏ khách dọc đường. Thương hiệu bên công ty làm ăn được thì nó sẽ giả thương hiệu.